Thời gian qua tại Quảng Ngãi liên tục xảy ra các vụ cháy mắc cạn tàu thuyền.
Nhiều trường hợp tàu bị nạn xảy ra ngay cửa biển, khu neo đậu tàu thuyền.
Hầu hết các tàu thuyền sau khi bị nạn đều không được trục vớt mà nằm ngay trong khu vực ra vào vũng neo đậu.
Gây mất an toàn cho các tàu thuyền ra vào ở bến cảng.
Đặc biệt là hiện nay khi mà mùa mưa lũ sắp đến, những con tàu mắc cạn gây nguy hiểm đường thủy và gây khó khăn cho công tác phòng tránh mưa bão.
Tàu QNG 7123 TS có công suất hơn 600 CV bị mắc cạn gần 2 năm qua ngay cửa biển Cổ Lũy, xã Nghĩa Phú, thành phố Quảng Ngãi.
Do bị mắc cạn khá lâu nên tàu đang trong tình trạng hư hỏng mục nát.
Thân tàu nằm ngang chiếm 1/3 cửa biển, chặn dòng chảy lối ra vào của tàu thuyền ngư dân cửa biển Cổ Lũy.
Theo thống kê, tại các cửa biển Cổ Lũy xã Phú Nghĩa, huyện Tư Nghĩa và cảng Sa Huỳnh, huyện Đức Phổ, hiện có 6 xác tàu bị nạn.
Hầu hết các trường hợp tàu bị nạn đều có công suất lớn nên nằm dài rác, chiếm diện tích lạch cửa sông, làm chặn dòng chảy, cản trở sự ra vào của tàu thuyền.
Chỉ tại cửa sông này thôi thì đã có hai con tàu chìm từ nhiều năm qua.
Khi mà nước lên thì dòng nước ở đây chảy rất là xiết và tàu thì chìm phía dưới.
Thành ra là khi mà các phương tiện tàu thuyền qua lại thì không thể nào quan sát được bên dưới và có thể tông vào mạn tàu ở dưới bất cứ lúc nào.
Nguy cơ tai nạn khi mà tông giữa hai con tàu này có thể xảy ra bất cứ lúc nào.
Cấn là vật để là đi với cua ngó. Còn hồi trước kia có con đường ra thẳng là đi một đường thôi, ra ngoài cửa luôn.
Mỗi ngày tại các cửa biển, vũng neo đậu tàu thuyền, cảng Sa Huỳnh, Cổ Lũy có hàng trăm lượt tàu thuyền ra vào cảng để bán cá và chuẩn bị cho phiên biển mới.
Trong khi đó, vùng nước có tàu chìm mắc cạn, luồng nước chảy mạnh, xiết.
Nguy cơ tai nạn, rủi ro cho ngư dân các cửa biển luôn hiện hữu, nhưng việc trục vớt hay di chuyển tàu đi nơi khác vẫn chưa làm được.
Hiện tại thì bây giờ ở khu vực này thì chưa có cái đèn báo hiệu ở những cái điểm chỗ tàu bị đắm.
Cho nên là nếu như có cấp tạo điều kiện thì nên gắn những cái đèn tín hiệu để có phương tiện giao thông trên sông Phú Thọ để tránh né, để khỏi gây tai nạn trên sông. Cảng biển Sa Huỳnh, Cổ Lũy là những cảng biển lớn của tỉnh Quảng Ngãi với hơn 1.700 tàu thuyền neo đậu. Hiện mùa mưa lũ sắp tới, tàu thuyền trở về neo đậu rất nhiều.